Ubnd tp Đà Nẵng vừa phê duyệt chủ trương đầu tư cải tạo nâng cấp cơ sở hạ tầng.
Kiên cố hóa công trình nhằm bảo đảm công tác khám chữa bệnh tại một số trạm y tế phường đã xuống cấp.
trong năm hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín
Theo đó, trạm y tế phường Nại Hiên Đông và trạm y tế phường An Hải Đông thuộc quận Sơn Trà.
Thành phố Đà Nẵng sẽ được đầu tư cải tạo nâng cấp.
Trong đó 2 tỷ đồng sẽ được đầu tư cải tạo nâng cấp trạm y tế phường Nại Hiên Đông.
Với các hạng mục như cải tạo khối nhà hai tầng, tháo rỡ và xây mới khối nhà một tầng là phòng đông y.
Tháo rỡ và làm mới nhà để xe, xây dựng hệ thống nước thải.
Hơn 890 triệu đồng để thực hiện một số hạng mục tại trạm y tế phường An Hải Đông.
Nhằm bảo đảm điều kiện cơ sở vật chất cho hoạt động khám chữa bệnh, nhất là trong mùa mưa bão.
Ủy ban nhân dân thành phố giao Sở Y tế làm chủ đầu tư, bảo đảm tuân thủ đúng quy định về chất lượng.
Tiến độ công trình và tổ chức triển khai thực hiện trong năm.
2018-2019. Các sở ngành liên quan thực hiện đúng chức năng quản lý nhà nước trong quá trình triển khai dự án.